Giữa lúc dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp, thì nhiều địa phương trong cả nước đang phải đối mặt với tình trạng khan hiếm máu trầm trọng.
Tại thành phố Cần Thơ, Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ, nơi cung cấp máu cho phần lớn các bệnh viện trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng gặp phải tình trạng trên và phải nỗ lực khắc phục, bổ sung nguồn máu dự trữ.
Kể từ đầu tháng 4 đến nay, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ tiếp nhận từ 80 đến 100 đơn vị máu.
Chỉ đạt 10% so với lượng máu phát ra.
Hiện tại bệnh viện đảm nhận cung cấp máu cho 11 trên 13 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long, với hơn 70 bệnh viện sử dụng nguồn máu do.

Việc thực hiện cách ly xã hội khiến nguồn cung cấp máu cho người bệnh thiếu hụt.
Trước thực trạng đó, nhiều cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Cần Thơ đang tích cực kêu gọi toàn thể cán bộ, công nhân viên chức tham gia hiến máu.
Kịp thời bổ sung nguồn máu dự trữ.
Tôi rất là vui khi được tham gia vào hoạt động này.
Thực sự nó là một cái hoạt động rất là có ý nghĩa.
Với lý do là những đơn vị máu thì chúng ta không thể nào tự sản xuất được.
Nên cần những người khỏe mạnh và những người có những tinh thần về xã hội tốt để thực hiện những cái nhiệm vụ cao cả.
Đó là cứu người trong những lúc khó khăn.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ.
Cùng các bệnh viện và địa phương đang tích cực vận động hiến máu.
Trước mắt tại các cơ sở y tế, tạo lòng tin, bảo đảm an toàn cho người dân khi tham gia.
Đây là việc làm rất cần thiết để chia sẻ khó khăn với các bệnh viện.
Đặc biệt là người bệnh trong thời điểm dịch COVID-19 vẫn đang có những diễn biến khó lường.